Thưa quý vị và các bạn, nhiều ngày qua thì những người dân ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Nơi vừa trải qua trận động đất kinh hoàng cướp đi sinh mạng của hàng chục nghìn người.
Đã tìm gặp các cán bộ chiến sĩ của đoàn cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Mang theo trong các cuộc nói chuyện những cái bắt tay là tình cảm tốt đẹp mà những người dân nơi đây.
Dành cho người chiến sĩ đến từ đất nước Việt Nam xa xôi.
Những người mà nhiều ngày qua đã bất chấp nguy hiểm có mặt.
Giúp sức tìm kiếm các nạn nhân bị vùi lấp trong đống đổ nát.
Tôi rất cảm ơn vì các bạn đã đến đây giúp đỡ, giữ lại những sự sống.
Nếu chẳng may Việt Nam có xảy ra thiên tai, chúng tôi chắc chắn cũng sẽ lên đường giúp đỡ.
Lời cảm ơn dành cho những người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam đã rất dũng cảm.
Kiên cường với nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt, trong nguy hiểm và những khó khăn.
Những ngày tìm kiếm nạn nhân xuyên đêm, chạy đua với thời gian.
Đào hàng trăm tấn bê tông, đất đá.
Đưa nạn nhân ra ngoài.
Và không phải lúc nào cũng sử dụng được thiết bị máy móc để cắt dỡ, tạo lối đi sâu vào hiện trường.
Cái hình ảnh của người Việt Nam chúng ta, hình ảnh lá cờ Tổ quốc chúng ta.
Hình ảnh con người Việt Nam ta và để bạn bè thế giới ta nhìn nhận vào chúng ta.
Và người ta càng khâm phục, người ta càng thêm tin tưởng vào cái sự đóng góp vào lực lượng của chúng ta.
Đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam đã được đơn vị điều phối.
Công tác cứu nạn hộ trên toàn quốc gia.
Thổ Nhĩ Kỳ đánh giá rất cao về cái sự sử dụng thiết bị chuyên dụng của Việt Nam.
Tham gia công tác cứu hộ cứu nạn tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Những thiết bị này đã giúp cho lực lượng cứu hộ cứu nạn tại Việt Nam.
Của Việt Nam tìm kiếm được sự sống, phát hiện ra sự sống.
Và đã phối hợp các lực lượng đã cứu sống được người bị nạn.
Liên tục di chuyển đến những hiện trường, khu vực mới để tìm kiếm nạn nhân.
Đoàn cứu hộ Việt Nam làm nhiệm vụ ở những khu vực chịu thiệt hại nặng nề nhất của.
Thảm họa động đất.
Dù là ở Việt Nam hay nước bạn.
Vẫn là hình ảnh quen thuộc của người lính cứu nạn cứu hộ với những bữa ăn vội vàng.